Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin y tế ngày 10 tháng 4.
Do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Bản tin hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Học sinh ở Khánh Hòa nhập viện nghi ngộ độc thực phẩm.
Nữ bệnh nhân mất thị lực, tổn thương não sau khi uống thuốc giảm cân mua qua mạng.
Kịp thời cứu sống nam thanh niên gặp hội chứng ngưng thở khi ngủ.
Cứu thành công một bệnh nhân bị liệt toàn thân nhờ 6 lần thay huyết tương.
Ruột rơi xuống bìu sưng to bất thường như quả cam của người đàn ông bị thoát vị bẹn nặng.
Cắt dương vật chỉ vì chủ quan do mắc ung thư không đi thăm khám.
Gắp thành công nắp bút gần 4 cm trong dạ dày bệnh nhi 11 tuổi.
Thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Khánh Sơn, sáng ngày 9 tháng 4.
Bốn học sinh tại trường tiểu học thị trấn Tô Hạp.
Phải nhập viện sau khi ăn sáng tại một quán ăn trước cổng trường học.
Đến chiều cùng ngày, đã có 28 học sinh trên địa bàn huyện.
Nhập viện với các triệu chứng ngộ độc thực phẩm.
Được biết, các em học sinh đã ăn sáng ở hàng bán rong.
Gồm cơm cuộn, cơm nắm trước cổng trường trung học cơ sở thị trấn Tô Hạp.
Do bà BTL tự làm tại nhà.
Bà L cho biết mình thường làm đồ ăn tại nhà rồi buổi sáng bỏ vào thùng xốp.
Mang đi bán cho học sinh.
Sáng cùng ngày, bà L đã làm 114 suất cơm nắm và 28 suất cơm cuộn.
Cho các cháu học sinh các trường mầm non cấp 1, cấp 2 trên địa bàn thị trấn Tô Hạp.
Đến chiều cùng ngày, đã có 28 học sinh trên địa bàn huyện nhập viện.
Với các triệu chứng ngộ độc thực phẩm như buồn nôn, đau đầu, mệt mỏi, tiêu chảy nhiều.
Theo ông Bùi Xuân Minh, đến thời điểm hiện tại, sức khỏe của 28 học sinh đều ổn định.
Chỉ đau bụng buồn nôn, không có em nào chuyển biến nặng.
Các bác sĩ đang chăm sóc điều trị cho các học sinh này.
Sau khi sự việc xảy ra, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn.
Nhanh chóng làm rõ nguyên nhân vụ nghi ngộ độc thực phẩm.
Chính quyền địa phương cũng đã lập đoàn kiểm tra liên ngành từ cấp tỉnh đến cấp xã.
Nhằm ra soát công tác bảo đảm an toàn vệ sinh của 100% cơ sở sản xuất kinh doanh.
Chế biến mua bán thực phẩm.
Chỉ trong thời gian ngắn, trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đã xảy ra liên tiếp.
Nhiều vụ ngộ độc thực phẩm khiến hàng trăm người dân, du khách và học sinh phải nhập viện.
Tỉnh Khánh Hòa đã lập đoàn kiểm tra liên ngành từ cấp tỉnh đến cấp xã.
Nhằm rà soát công tác đảm bảo an toàn vệ sinh của 100% cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, chế biến và mua bán thực phẩm.
Sau khi mua và sử dụng thuốc giảm cân trên mạng, một nữ bệnh nhân 26 tuổi.
Đã phải nhập viện cấp cứu trong tình trạng giảm thị lực đột ngột, nghi đột quỵ não.
Thông tin từ Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Nữ bệnh nhân tên H nhập viện trong tình trạng xuất hiện các cơn giảm thị lực.
Kết quả chụp mri cho thấy có tổn thương lồi thể chai, theo dõi do ngộ độc.
Khai thác bệnh sử cho thấy bệnh nhân có sử dụng thuốc giảm cân detox táo.
Có thành phần sibutramine.
Thông tin về ca bệnh, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên.
Giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Trung tâm chống độc đang điều trị một bệnh nhân nữ 26 tuổi.
Sử dụng cái thực phẩm chức năng giảm cân mua ở trên mạng về để uống để giảm cân.
Sau khi uống khoảng một tuần thì bệnh nhân bắt đầu có biểu hiện về tất nhiên.
Chán ăn, sau đó có biểu hiện về mệt mỏi và sau đó mờ mắt và được điều trị tại các tuyến trước.
Và sau đó về tới trung tâm chống độc trong tình trạng là như là mất thị lực.
Chụp cộng từ sọ não thì có dấu hiệu tổn thương trên não.
Xét nghiệm trong cái mẫu thực phẩm chức năng giảm cân của bệnh nhân đã dùng.
Có chứa cái chất Sibutramine.
Đây là một cái chất mà đã bị cấm, không được sử dụng kể cả trong thực phẩm chức năng hay trong thuốc đã cấm, không được sử dụng trên người.
đây là một chất chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa chứa
Cấm hay không. Tuy nhiên, các mặt hàng trôi nổi thì khó kiểm soát được thành phần cũng như hàm lượng.
Nên người dùng không nên tin vào quảng cáo mà mua về sử dụng bừa bãi. Nếu có nhu cầu giảm cân.
Tốt nhất là nên đến các trung tâm dinh dưỡng để được tư vấn, điều chỉnh chế độ ăn uống kết hợp.
Với luyện tập thể thao phù hợp, trở nên tin vào lời quảng cáo không có cơ sở khoa học, dẫn đến tiền mất tật mang. Khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Hoàn Mỹ Đồng Nai mới đây đã kịp thời cứu sống nam thanh niên ngưng tim, ngưng thở ngoại viện do biến chứng của hội chứng ngưng thở khi ngủ. Anh NTP, 19 tuổi, ngụ tại phường Thống Nhất, thành phố.
khoa hội sức cấp cứu bệnh viện hoàn mỹ đồng nai mới đây đã kịp thời cứu sống năm thanh niên ngưng tim

Sau một ngày, anh P bắt đầu tỉnh lại, nhận ra được người thân, sau 2 ngày đã được ngưng thở máy.
Chi giác hồi phục hoàn toàn, không có di chứng, hiện đã được xuất viện về nhà.
Theo người nhà bệnh nhân, chiều ngày 3 tháng 4, P có dấu hiệu bị cảm cúm.
Nên người nhà cho uống thuốc mua tại tiệm thuốc tây. Sau khi P vào phòng ngủ khoảng 30 phút.
Người nhà vào gọi dậy thì bất ngờ phát hiện P đã mất tri giác, thở khó, tím tái nên đưa vào viện để cấp cứu.
Bác sĩ Trần Đức Anh, trưởng khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Hoàn Mỹ Đồng Nai.
Cho biết nguyên nhân P ngừng tim, ngưng thở là do biến chứng của hội chứng ngưng thở khi ngủ.
Đây là tình huống khá hiếm gặp bởi bệnh nhân còn trẻ, tuy nhiên bệnh nhân mắc hội chứng ngưng thở.
Khi ngủ nặng, có thể trạng béo phì độ 2 kết hợp với việc sử dụng thuốc trị cảm cúm tự mua.
Ở tiệm thuốc tây làm tăng nguy cơ đột tử.
Hội chứng ngưng thở khi ngủ có thể gây nhiều hậu quả nguy hiểm đối với sức khỏe và chất lượng sống của bệnh nhân.
Vì vậy, bên cạnh các biện pháp chủ động làm giảm các yếu tố nguy cơ gây bệnh như thực hiện lối sống lành mạnh.
Tập luyện đều đặn, giữ cân nặng hợp lý, ăn uống đủ chất, hạn chế tối đa uống rượu, bia, không hút thuốc lá.
Khi có dấu hiệu mắc hội chứng ngưng thở khi ngủ, người bệnh nên đến các cơ sở y tế chuyên khoa để thăm khám.
Làm các xét nghiệm chẩn đoán chính xác nguyên nhân để có biện pháp can thiệp phù hợp.
Một bệnh nhân bị liệt hoàn toàn đã hồi phục khả năng vận động sau 6 lần thay huyết tương tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.
Được biết, bệnh nhân là anh TQQ, sống tại thành phố Quảng Ngãi, được đưa đến cấp cứu vào ngày 27 tháng 3.
Kết quả chọc dò tủy sống để khảo sát dịch não tủy và đo điện cơ cho thấy bệnh nhân bị mắc hội chứng viêm đa rễ dây thần kinh.
Hội chứng này khiến hệ thống miễn dịch của cơ thể tấn công các dây thần kinh, dẫn tới liệt cơ tức thời.
Trong đó, nguy hiểm nhất là biến chứng liệt cơ hô hấp, khiến bệnh nhân có nguy cơ tử vong cao nếu không được điều trị sớm.
Theo bác sĩ Nguyễn Tấn Quang, khoa hồi sức tích cực chống độc, bệnh nhân Quy khởi phát triệu chứng tê yếu tứ chi vào đêm 26 tháng 3 đến sáng 27 tháng 3 đã liệt hoàn toàn, mất cảm giác toàn thân.
Cùng với đó, bệnh nhân nói chuyện khó khăn, nhai nuốt vướng. Đây là dấu hiệu của nguy cơ liệt hô hấp, một trong các biến chứng nguy hiểm nhất của hội chứng viêm đa rễ dây thần kinh.
Biến chứng của bệnh nhân diễn ra nhanh và nguy hiểm. Các bác sĩ khoa hồi sức tích cực chống độc lập tức điều trị cho bệnh nhân bằng phương pháp thay huyết tương để ngăn chặn bệnh diễn tiến và tăng nặng, dự phòng biến chứng nguy hiểm, diễn biến nhanh, đe dọa tính mạng người bệnh. Đồng thời, phục hồi lại chức năng vận động, cảm giác cho người bệnh.
Sau 6 lần thay huyết tương, sức khỏe của bệnh nhân dần ổn định. Đến ngày 9 tháng 4, bệnh nhân đã có thể vận động, nói chuyện bình thường, dự kiến có thể xuất viện trong 1 đến 2 ngày tới.
Các bác sĩ khuyến cáo, khi mắc hội chứng viêm đa rễ dây thần kinh, bệnh nhân thường có các triệu chứng mất cảm giác các đầu ngón tay, ngón chân, sau đó lan ra trên cơ thể.
Cùng với đó, bệnh nhân gặp khó khăn với cử động của mắt, cử động trên khuôn mặt và khi nói, nhai, nuốt.
Một số trường hợp, các triệu chứng tiến triển nhanh với tình trạng liệt hoàn toàn tứ chi và cơ hô hấp chỉ trong vài giờ.
Vì vậy, khi có một trong các triệu chứng trên, người bệnh cần đến các bệnh viện để được thăm khám, điều trị kịp thời, tránh các biến chứng nguy hiểm.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị này vừa phẫu thuật đưa ruột trở lại vị trí cũ cho một bệnh nhân bị thoát vị bẹn nặng, ruột thòng xuống bìu.
Bệnh nhân là ông ca đến khám trong tình trạng bìu bên phải sưng to bất thường như quả cam.
Tình trạng này đã xuất hiện cách đây khoảng 3 tháng nhưng ông ngại đi thăm khám.
Lúc mới ngủ dậy, khối xương dẹp xuống, nhưng sau khi ăn sáng, kích thước khối xương lại tăng lên kèm đau tức.
Ban đầu ông nghĩ sốc hông do mới tập chạy tập đi 3 buổi một tuần, các nhóm cơ còn yếu.
Sau khi thăm khám, các bác sĩ xác định thoát vị bệnh nặng.
Các bác sĩ đã phẫu thuật bóc tách ống bẹn, đặt lưới tái tạo thành bẹn đã suy yếu, giải phóng khối thoát vị, đóng lại lỗ bẹn, ngăn tái phát cho bệnh nhân.
Chia sẻ bệnh lý thoát vị bẹn, Phó sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Anh Tuấn, Phó Viện trưởng Viện Phẫu thuật Tiêu hóa, Chủ nhiệm khoa phẫu thuật ống tiêu hóa Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cho biết. Trước hết chúng ta phải hiểu thoát vị bẹn là tình trạng một cái cơ quan trong ổ bụng đi qua một cái điểm yếu ở thành sau của ống bẹn để vào ống bẹn hoặc là đi qua ống bẹn xuống bìu. Dấu hiệu thường gặp nhất của thoát vị bẹn mà khiến ai cũng có thể nhận biết được, đấy là một cái khối phồng ở vùng bẹn bìu, nó xuất hiện và to lên.
Khi tăng áp lực ở bụng bằng các cái động tác như là ho, như là rặn ở tư thế đứng hoặc sau một ngày lao động thì thấy xuất hiện nó xuất hiện và nó to lên cái khối phồng ở đấy.
Và nó nhỏ lại và mất đi khi bệnh nhân nằm xuống, hoặc là dùng tay xoa xoa đẩy nó lên thì nó tự mất đi do các cái tạng thoát vị nó lại chui trở lại trong bụng.
Đấy là cái đặc điểm rất dễ gặp.
Và cái khối phồng này nó đôi khi chỉ gây cảm giác tức nặng nếu nó kích thước quá to, hoặc nó đau nhẹ khi mà nó bị.
Hơi bị nhạt.
Một người đàn ông 63 tuổi phát hiện có khối u bất thường hơn một năm trước nhưng chủ quan không đi thăm khám.
Khi bệnh nhân nhập bệnh viện Đồng Nai 2, tình trạng của bệnh đã trầm trọng, dương vật có khối u to, sùi đầu dương vật, chảy mủ và tiểu khó.
Tại phòng khám năm khoa của bệnh viện, các bác sĩ đã thăm khám, chỉ định chụp quảng từ Android và sinh thiết khối u.
Kết quả giải phẫu bệnh và chụp mri cho thấy bệnh nhân bị ung thư tế bào gai sừng hóa, biệt hóa vừa dạng T2N1M0 với kích thước khoảng 5 x 5 cm, hạch vùng bẹn hai bên, theo dõi hạch di căn.
Ngoài ra, bệnh nhân có tiền sử lao phổi kèm thiếu máu.
Bệnh nhân được chỉ định phẫu thuật.
Các bác sĩ đã thực hiện cắt dương vật kèm khối u, nạo hạch vùng bẹn chậu hai bên.
Ca phẫu thuật đã thành công, bệnh nhân hồi phục và ăn uống bình thường sau một ngày phẫu thuật.
Chia sẻ bệnh lý ung thư dương vật, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Đình Quân, Phó trưởng khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và phục hồi chức năng, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết.